Tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác xây dựng, nhân rộng mô hình điển hình tiên tiến.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Đến dự hội nghị có Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị lực lượng công an nhân dân.
Cần tiếp tục giữ vai trò nòng cốt trong việc xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đổi mới nội dung, hình thức phong trào nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Phù hợp với điều kiện hoàn cảnh cụ thể của từng vùng, lĩnh vực, địa bàn.
Cùng với việc lồng ghép vào các phong trào thi đua yêu nước và chương trình phát triển kinh tế văn hóa xã hội.
Chủ tịch nước cũng yêu cầu tiếp tục nhân rộng kinh nghiệm điển hình bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Làm tốt công tác thi đua khen thưởng, thực hiện tốt chế độ chính sách đối với những người hy sinh.
bị thương trong cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật.